Vào chiều ngày 13 tháng 4, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức lễ phát động toàn dân hiến máu tình nguyện.
Tới dự và phát biểu, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đề nghị mặt trận các cấp cần đẩy mạnh tuyên truyền.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm ủng hộ các hoạt động hiến máu tình nguyện.
Tạo nét đẹp văn hóa, nhân văn trong xã hội, nhất là trong lúc dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Vận động hiến máu tình nguyện đã được thành lập ở 100% các tỉnh thành phố, huyện, thị xã và 85% các xã, phường, thị trấn trong cả nước. Với thông điệp "Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại", đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị.
Giữa lúc dịch bệnh diễn biến phức tạp, việc bảo đảm nguồn cung cấp máu bị ảnh hưởng.
Mặt trận các cấp cần tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của mọi người dân, sẵn sàng tham gia hiến máu.
Góp phần chăm sóc, bảo vệ sức khỏe nhân dân, chung tay cùng Đảng, Nhà nước, Chính phủ chiến thắng đại dịch.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận 115 triệu đồng ủng hộ công tác phòng chống dịch.
Từ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Bộ Công an.